Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có văn bản điều chỉnh tăng giá bán lẻ các mặt hàng xăng dầu áp dụng từ 15 giờ chiều nay 28 tháng 5.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 tăng 882 đồng một lít, xăng RON 95 3 tăng 890 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 tăng lên mức tối đa là 12.402 đồng một lít. Dầu diesel có giá bán không cao hơn 10.749 đồng một lít. Dầu hỏa có giá tối đa là 8.757 đồng một lít.
Dầu ma rút có giá bán không cao hơn 9.492 đồng một kg.